Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 30 tháng 6 đến 6 h ngày 1 tháng 7, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 76 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 355 ca mắc có số ca điều trị khỏi là 335 ca, số ca còn đang điều trị là 20 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.580 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 96 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.596 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 888 người.